Năm nay, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2019.
Do báo Nhân dân và Tổng cục Thể dục Thể thao, Liên đoàn bóng bàn Việt Nam và Sở Văn hóa và Thể thao tp hcm.
Phối hợp tổ chức sẽ diễn ra từ ngày 12 đến ngày 19 tháng 7 năm 2020.
Với bề dày truyền thống và tính chuyên nghiệp được phát huy, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 năm 2000.
Tiếp tục có những đổi mới mạnh mẽ, khác biệt trong công tác tổ chức.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân được tổ chức hàng năm luôn thu hút sự tham gia của những tay vợt chủ lực của bóng bàn Việt Nam.
Giải đấu góp phần nâng cao trình độ chuyên môn và tuyển chọn vận động viên cho đội tuyển quốc gia.
Dự các giải quốc tế trong năm 2020 và SEA Games 31, góp phần phát triển phong trào tập luyện thi đấu bóng bàn rộng khắp trong cả nước.
Số lượng vận động viên tham gia giải vô địch bóng bàn toàn quốc thì tăng lên.
Nếu như năm ngoái là 140 vận động viên.
Thì năm nay là 175 động viên.
Nếu như năm ngoái là 14 đoàn.
Thì năm nay có tới 18 đoàn.
Trong đó có những câu lạc bộ có thể nói là hoàn toàn mới tinh.
Thứ hai là ban tổ chức chúng tôi đã hết sức cố gắng để tăng cái mức độ giải thưởng lên.
Với một cái mong muốn là đánh giá được xứng đáng cái công sức, cái thành tích mà của các vận động viên bỏ ra.
Đây là một giải lớn có truyền thống mà năm nay là đặc biệt nữa.
Ngoài cái việc chúng ta mới chiến thắng giặc Covid xong.
Thì các môn khác như bóng đá.
Bóng chuyền, thể thao điền kinh họ đã vào cuộc.
Bóng bàn vào cuộc hơi chậm.
Chính vì vậy mà các cầu thủ từ huấn luyện viên, lãnh đội đến vận động viên hết là náo nức chờ đợi.
Cho nên tôi nghĩ là sẽ là một giải đấu rất hay.
Với 175 vận động viên của 18 đoàn bóng bàn mạnh đến từ các tỉnh, thành phố.
Giải thi đấu bóng bàn năm nay được tổ chức khi bộ môn bóng bàn Việt Nam đã có những khởi sắc.
Với lực lượng vận động viên ngày càng khẳng định tài năng của mình trên đấu trường khu vực và quốc tế.